Vì thế mà trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau tăng lên mức cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Từ chiều và đêm nay ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 8 khiến biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.